Thưa quý vị, sáng sớm ngày hôm nay thì Bắc Bộ vẫn còn mưa và sương mù.
Thế nhưng thông tin tích cực là trưa và chiều không khí sẽ thoáng đãng hơn.
Trời hửng nắng và ấm dần với mức nhiệt cao nhất ngày từ 26 đến 29 độ.
Trung Bộ và Nam Bộ thời tiết chưa có nhiều sự thay đổi.
Riêng Trung Bộ thì tuần tới, từ ngày 3 tháng 4 sẽ đón đợt nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt lên đến 35, 37 độ.
Một lưu ý với quý vị tại Bắc Bộ đang trong khoảng thời gian cuối xuân đầu hè.
Độ ẩm trong không khí cao tạo điều kiện thuận lợi cho rất nhiều virus gây bệnh.
Điển hình là số ca bệnh thủy đậu đang tăng đột biến tại Hà Nội so với cùng kỳ năm ngoái.
Thủy đậu là bệnh truyền nhiễm dễ bùng phát thành dịch trong cộng đồng.
Nếu không phát hiện và điều trị kịp thời thì bệnh có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Chính vì vậy, bệnh nhân mắc thủy đậu luôn phải giữ khoảng cách, đeo khẩu trang để tránh lây bệnh cho mọi người.
Vâng, và đó là một vài lưu ý nhỏ về tình hình thời tiết.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng tỉnh thành chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.